Theo điều tra ban đầu của Công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, Nguyễn Thái Trung cho rằng bà Thắng đã tự ý bán gà vịt của mình để lấy tiền tiêu xài nên đã dùng cây lau nhà bằng kim loại đánh nhiều lần vào người bà Thắng, dẫn đến gãy xương cẳng tay trái và chấn thương phần mềm ở hai chân và tay phải.